Hạn mặn sẽ đến sớm so với dự báo là 45 ngày. Trước tình hình này, thì ngành nông nghiệp của tỉnh Long An đã chỉ đạo các địa phương đóng toàn bộ hệ thống cống thủy lợi tại các huyện Cần Giuộc, Cần Đước, Tân Trụ, Châu Thành và dọc theo quốc lộ số 62 để bảo đảm sản xuất và nước sinh hoạt cho người dân.